Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 tối ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết có 80 ca mắc COVID-19 mới tại 6 tỉnh, thành phố.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 272 ca. Hôm nay thì số trường hợp bệnh nhân khỏi bệnh cũng cao kỷ lục với 238 ca.
Việt Nam hiện có tổng cộng 9.093 ca ghi nhận trong nước và 1.637 ca nhập cảnh, 21 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.